Thượng tướng Trần Đơn, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, Bộ Quốc phòng đã bảo đảm đầy đủ trang bị, vật tư và phương tiện phòng chống dịch.
Việt Nam hỗ trợ vật tư, trang bị, phương tiện phòng chống dịch trị giá khoảng hơn 18 tỷ đồng cho quân đội Trung Quốc, Lào, Nga, Hungary, Campuchia.
Cử tổ chuyên gia sang giúp quân đội Lào phòng chống dịch.
Trên cương vị Chủ tịch Giám đốc Quân y ASEAN, Việt Nam đã tổ chức giao ban trực tuyến hàng tháng.
Trao đổi kinh nghiệm để xây dựng kế hoạch diễn tập quân y ASEAN phòng chống dịch COVID-19.